Thì mới đây, một vụ án giết người với tính chất đặc biệt nghiêm trọng lại xảy ra tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi mà người chồng ra tay sát hại chính người vợ của mình chỉ vì quá ghen tuông.
Một cảnh tượng tang tóc bao trùm lên căn nhà nhỏ tại thôn Lai Sơn, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi đây là hiện trường vụ án chồng giết vợ vì nghi vợ ngoại tình.
Khi kể lại sự việc ngày hôm đó, người nhà nạn nhân và người dân quanh khu vực không giấu nổi sự ngỡ ngàng và thương tiếc.
Cho một số phận người con gái ra đi khi còn quá trẻ, để lại đứa con thơ dại mới lên hai.
một cảnh tượng tang tóc bao trùm lên căn nhà nhỏ tại thôn lai sơn thành phố hà nội
Cái dấu vết thể hiện mang chất hành hạ thân thể người phụ nữ, xong đó là diễn đến cái hậu quả là chết. Nguyên nhân dẫn đến kết cục trên là do một quá trình đối tượng Đinh Ngọc Khoa nghi vợ mình là chị Đào Thị Tê ngoại tình.
Khoa đã lén cài phần mềm nghe trộm vào điện thoại của vợ để theo dõi và mâu thuẫn được đẩy lên đỉnh điểm vào ngày 16 tháng 12 vừa qua khi Khoa uống rượu say về nhà.
Và sau quá trình cãi vã, Khoa đã hành hung chị T khiến chị chảy máu mũi và mồm.
Không dừng lại ở đó, đối tượng đã bóp cổ vợ mình đến chết, sau đó viết lên người nạn nhân hai chữ phản bội rồi bỏ trốn.